Càng gần Tết, nhu cầu mua sắm, sử dụng thực phẩm càng tăng cao.
Cùng với đó, việc chọn lựa thực phẩm bảo đảm an toàn chất lượng luôn được người tiêu dùng lưu tâm.
Chính vì vậy, sự vào cuộc của các ngành chức năng sớm chấn chỉnh những trường hợp vi phạm trong sản xuất kinh doanh.
Sẽ góp phần bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm nay.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán Đinh Dậu, chợ Đông Hà đã bắt đầu nhộn nhịp hơn ngày thường.
Trước các thông tin phản ánh tình trạng thiếu an toàn trong sản xuất, kinh doanh thực phẩm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và vấn đề hàng giả, hàng nhái, hàng hết hạn sử dụng, kém chất lượng.
Khiến các gia đình luôn ưu tiên mua sắm tại cơ sở kinh doanh, buôn bán có uy tín.
Đến Tết là sợ ngoài thì bán như cái lồn nào.
Mình tìm chị em mà buôn bán cả năm cả đời trung hàng này thì mua cho chắc chắn.
Để về mà dùng vào ngày Tết an toàn.
Tết Nguyên đán năm nay, Ban chỉ đạo liên ngành an toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Trị.
Đã triển khai các đoàn thanh kiểm tra chuyên ngành và liên ngành kết hợp với tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người sản xuất, kinh doanh thực phẩm.
Theo đánh giá chung, phần lớn các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Chấp hành đúng các quy định về an toàn thực phẩm, các loại thực phẩm bày bán.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng và được bảo quản theo đúng quy định của pháp luật. Trên những cái sản phẩm là chúng tôi đã dán tem phụ và công bố trong.

Đe và xử lý một số cơ sở sản xuất thực phẩm chưa đảm bảo điều kiện sản xuất.
Về trang thiết bị, dụng cụ. Bên cạnh đó, các đoàn thanh kiểm tra còn phát hiện.
Nhiều hàng không đảm bảo chất lượng, trong đó nhiều nhất là hàng không chứng minh.
Được xuất xứ, hàng cận hạn, quá hạn và hàng không có hồ sơ công bố.
tuy nhiên qua kiểm tra các ngành chức năng cũng phát hiện rõ ràng và được bảo quản theo đúng quy định của pháp luật

bên cạnh đó các đoàn thanh kiểm tra còn phát hiện rõ ràng và không có hồ sơ công bố
Với việc triển khai quyết liệt và đồng bộ công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm Tết Bính Thân năm 2019.
Tỉnh Quảng Trị sẽ thực hiện được mục tiêu không để xảy ra ngộ độc thực phẩm trong dịp Tết.
Đảm bảo thực phẩm an toàn và chất lượng khi lưu thông và sử dụng.
Góp phần mang đến cho người dân những ngày Tết vui tươi, an toàn và lành mạnh.